Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Minh Hùng.
Trú tại huyện Chư Quynh để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào tối ngày 7 tháng 4, một tổ tuần tra kiểm soát thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Đắk Lắk đang làm nhiệm vụ tại khu vực km số 2, quốc lộ 23.
Đoạn qua xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột thì phát hiện Hùng điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Nên ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, Hùng không chấp hành việc kiểm tra nồng độ cồn mà dùng tay đấm vào mặt một cán bộ.
Cảnh sát giao thông và dùng người húc vào một cán bộ cảnh sát giao thông khác.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát giao thông đã khống chế, bàn giao cho cơ quan điều tra.
kết quả kiểm tra nồng độ cồn cho thấy là đối tượng vi phạm ở mức ba trăm năm mươi một mg trên một lít khí thở